Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ đã tới dự cuộc gặp mặt nhân kỷ niệm 25 năm ngày bình thường hóa quan hệ kinh tế giữa Việt Nam Hoa Kỳ và kỷ niệm 25 năm ngày thành lập Hiệp hội Thương mại Hoa Kỳ tại Hà Nội do Hiệp hội Thương mại Hoa Kỳ tại Việt Nam, gọi tắt là AmCham, tổ chức.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ nhấn mạnh, việc bình thường hóa quan hệ kinh tế Việt Nam Hoa Kỳ đã đem lại lợi ích to lớn cho nhân dân hai nước, đóng góp vào hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển ở khu vực cũng như trên thế giới.
Trong 25 năm qua, kim ngạch thương mại hai chiều giữa Việt Nam và Hoa Kỳ tăng gần 120 lần, từ 450 triệu đô la vào năm 1994 lên hơn 60 tỷ đô la vào năm 2000.
Trong nhiều năm liên tục, Hoa Kỳ luôn là thị trường xuất khẩu lớn nhất của Việt Nam. Đầu tư của Hoa Kỳ tại Việt Nam đã đóng vai trò quan trọng, tạo dựng cho Việt Nam có một chỗ đứng ngày càng vững chắc trong chuỗi cung ứng toàn cầu.
Nhiều năm qua, Việt Nam luôn coi Hoa Kỳ là đối tác quan trọng hàng đầu và sẵn sàng cùng Hoa Kỳ tiếp tục tăng cường hợp tác trên mọi lĩnh vực, đặc biệt trong hợp tác kinh tế, thương mại, đầu tư, khoa học công nghệ, giáo dục, đào tạo, mang lại nhiều lợi ích hơn nữa cho nhân dân hai nước.
Vì hòa bình, hợp tác và cùng phát triển.